Ngày 17 tháng 12, tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 40.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng kết kỳ họp thứ 8.
Và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 9 của Quốc hội.
Cho ý kiến về chủ trương xây dựng chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước.
giai đoạn 2020-2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại.
Hợp tác quốc tế năm 2019, đồng thời xem xét thông qua chương trình hoạt động đối ngoại.
Năm 2020 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và cho ý kiến chỉ đạo điều hòa.
Về chương trình đối ngoại, hợp tác quốc tế của Hội đồng dân tộc, các ủy ban.
Các nhóm nghị sĩ hữu nghị, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Kiểm toán nhà nước và văn phòng.
Quốc hội. Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng xem xét quyết định việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã tại 11 tỉnh và quyết định thành lập phường Quảng Thành thuộc thị xã Giang Nghĩa.
Thành lập thành phố Gia Nghĩa thuộc tỉnh Đắk Nông và xem xét quyết định việc điều chỉnh.
Kế hoạch đầu tư vốn nước ngoài năm 2019 giữa các bộ ngành và địa phương.
Và giao kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Bên cạnh đó, xem xét thông qua chương trình công tác năm 2020.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, xem xét việc bổ sung kinh phí mua bù thuốc thú y dự trữ quốc gia.
Đã xuất cấp từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 30 tháng.
Chủ tịch Quốc hội cho biết kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 vừa kết thúc.
Với nhiều nội dung quan trọng được xem xét quyết định.
Trong đó các luật, bộ luật, nghị quyết được thông qua với sự đồng thuận cao.
Tiếp tục tạo dấu ấn quan trọng trong hoạt động của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành.
Đánh giá kết quả kỳ họp một cách toàn diện, khách quan.
Và chỉ ra những điểm hạn chế cần rút kinh nghiệm để chuẩn bị chú đáo cho kỳ họp thứ 9.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua.
Việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã tại 11 tỉnh.
Hòa Bình, Hà Giang, Phú Thọ, Hà Nam, Quảng Ninh, Nghệ An, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Lâm Đồng, Đồng Tháp, Long An.
Và việc thành lập thành phố Giang Nghĩa thuộc tỉnh Đắk Nông.
Và quyết định thành lập phường Quảng Thành thuộc thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.